Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã khai mạc kỳ họp thứ 18.
Kỳ họp dự kiến diễn ra từ nay đến ngày 9 tháng 12 để xem xét thảo luận về báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ năm 2020, phương hướng năm 2021.
Dự phiên khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Với chủ đề kỷ cương, trách nhiệm, hành động sáng tạo, phát triển, thành phố Hà Nội đề ra mục tiêu năm 2021 lấy lại đà tăng trưởng, đẩy nhanh cơ cấu lại các ngành kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống người dân.
Thành phố đề ra 23 chỉ tiêu, nhóm chỉ tiêu, trong đó GRDP tăng 7,5%, GRDP đầu người là 135 triệu đồng, vốn xã hội tăng 12%, kim ngạch xuất khẩu tăng 5%, giảm 20% số hộ nghèo.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Đề nghị các đại biểu thảo luận cho ý kiến để hoàn thiện chủ đề công tác của năm và xem xét quyết định những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm mang tính đột phá để tạo cho những chuyển biến căn bản trên mọi lĩnh vực trong năm 2021, nhất là những vấn đề dân sinh bức xúc tồn tại kéo dài nhiều năm.
Nhất trí với những nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp lớn nêu trong báo cáo của thành phố Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị thành phố Hà Nội phải quyết tâm cao hơn nữa, chủ động nắm bắt, tận dụng tốt thời cơ, thuận lợi, khắc phục kịp thời các hạn chế khó khăn, trước mắt là tiếp tục làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19, duy trì tăng trưởng kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.